Bản tin tiếp tục với một thông tin mới nhất liên quan đến chiến dịch tìm kiếm máy bay Su-30 MK2 và máy bay Casa 212 mất tích.
Vào lúc 20 giờ 15 phút tối ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Xuân Đường xác nhận phi công Trần Quang Khải được tìm thấy trong tình trạng đã tử vong. Hiện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đang tiếp cận khu

theo sự chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn. Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị trong ngành có trách nhiệm hỗ trợ người và phương tiện, thiết bị trục vớt cứu hộ và các trang thiết bị khác theo yêu cầu của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn để đáp ứng yêu cầu nhanh công tác tìm kiếm cứu nạn.